Đúng 13 giờ chiều nay, lễ viếng ba liệt sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy mới bắt đầu.
Thế nhưng từ rất sớm, rất đông người dân đã có mặt tại khu vực trước cửa nhà tang lễ.
Quốc gia số 5 Trần Thánh Tông, thành phố Hà Nội.
Từng đoàn người lặng lẽ nối dài hướng về phía nhà tang lễ.
Trong sự tiếc thương ba người chiến sĩ đã anh dũng hy sinh giữa thời bình.
Những người thân, người đồng chí, người bạn và hàng xóm láng giềng của ba chiến sĩ.
Là những người có mặt sớm nhất ở sảnh chờ và viếng.
Những đoàn người cứ tiếp nối nhau trong sự tiếc thương vô hạn.
Không bao giờ có gì bù đắp được, không có cái gì so sánh được kể bằng vật chất.
Lẫn cái nguồn khác mà hỗ trợ.
Bởi vì người là quý nhất thì người đã ra đi rồi, để lại đằng sau là mẹ già và con.
Còn nhỏ, vợ còn trẻ, đau lắm.
Cái công tác này của đồng chí Quân là công tác rất là.
Nặng nề trong thời bình.
Thì cái công tác phòng cháy chữa cháy là rất cần thiết.
Nên đồng chí đã hy sinh trong thời bình là một sự thất rất lớn đối với gia đình.
Cũng như trong xã hội.
Khu dân cư chúng tôi thì nghe tin đồng chí Quân mất.
Rất là đau buồn.
Hai là gia đình mất đi một người thân và con mất đi người bố.
Nên là chúng tôi hôm nay tổ dân phố.
Cũng như là cụm dân cư đại diện cho những gia đình đến đây để tiễn biệt đồng chí về nơi an nghỉ cuối cùng.
Dòng người lặng lẽ vào viếng.
Niềm tiếc thương vô bờ với ba chiến sĩ đã vì nhân dân mà ngã xuống ngay trong thời bình.